Ngày 17 tháng 6, Ủy ban châu Âu EC đã tuyên bố ủng hộ trao quy chế ứng cử viên Liên minh châu EU cho Ukraine.
Qua đó giúp nước này tiến thêm một bước trong tiến trình gia nhập khối.
Chủ tịch của EC, cơ quan điều hành của EU thông báo EC đề nghị trao quy chế ứng cử viên gia nhập liên minh này cho Ukraine.
Quốc gia đã nỗ lực tham gia EU từ năm 2014.
Quyết định trên của EC sẽ mở đường cho các nhà lãnh đạo của các chính phủ thành viên EU.
Xúc tiến các bước đi tiếp theo trong tiến trình kết nạp Ukraine, trước mắt là tại hội nghị thượng đỉnh của khối.
Ở Bruxelles vào tuần tới. Phản ứng trước động thái trên, Điện Kremlin tuyên bố.
Việc EU trao quy chế ứng cử viên cho Ukraine khiến Moscow phải lưu tâm hơn.
EC cũng đồng ý trao quy chế ứng cử viên EU cho Moldova.
Tuy nhiên, cơ quan này phản đối trao quy chế đó cho Georgia cho tới khi nước này đáp ứng được một số điều kiện.